Chiều qua, trận mưa lớn kèm theo rông lốc bất ngờ quét qua địa bàn các xã Đồng Nai, Nghĩa Trung của huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Đã làm thiệt hại nhiều diện tích cây trồng và nhà ở trường học.
Theo thống kê ban đầu, cho đến trưa nay, dông lốc đã gây thiệt hại cho 4 căn nhà của 4 hộ dân trên địa bàn.
Làm hư hỏng phòng học và căng tin của trường tiểu học và trung học cơ sở Đoàn Đức Thái.
Lốc xoáy cũng làm nhiều diện tích cây trồng của các hộ dân bị gãy đổ.
Ngay sau khi lốc xoáy xảy ra, chính quyền địa phương huyện Bù Đăng đã chỉ đạo các lực lượng cùng với người dân.
Nhanh chóng thống kê thiệt hại, kịp thời hỗ trợ các hộ dân khắc phục hậu quả của lốc xoáy.